Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phùng Kiềm Phụng để điều tra về tội giết người.
Theo đó, Phụng mang theo một khẩu súng kíp đã nhồi sẵn thuốc và đạn trì đi vào rừng để săn bắn động vật.
Trên đường quay về, Phụng nhìn thấy anh Hoàng Văn Pham, nhớ lại thù cũ nên Phụng đã cầm súng bắn anh Pham gây thương tích 3%.
Sau khi bắn xong, Phụng bỏ chạy và phi tang khẩu súng xuống con suối cách nhà khoảng một.
Km. Ra lệnh bắt bị can để tạm giam trong thời gian.